Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã thí điểm cấm toàn bộ ô tô đỗ tại một số cổng trường trên địa bàn.
Phần lớn người dân và phụ huynh đều ủng hộ với thí điểm này.
Ngôi trường này là một trong những trường học đầu tiên được Hà Nội thí điểm cấm ô tô qua cổng trường.
Lối đi bộ nổi cho học sinh sang đường tại khu vực cổng trường học có kết cấu bằng bê tông nhựa với chiều cao 9 cm.
Được kẻ bằng sơn có phản quang để tăng khả năng nhận diện của người tham gia giao thông.
Từ ngày mà có vạch kẻ sang đường và cấm ô tô thì tôi thấy các con đi học, đi bộ sang đường rất là thuận tiện và an toàn.
Và các con được các lực lượng chức năng hỗ trợ rất nhiều khi các con sang đường và có thể các con tự sang đường được, không cần bố mẹ phải dẫn qua.
Dù đang là khung giờ cao điểm buổi chiều, thế nhưng trước cổng trường tiểu học Nguyễn Du Hà Đông đã không còn cảnh tắc nghẽn.
Như thường thấy. Ngay từ 4 giờ, lực lượng chức năng liên tục điều tiết, hướng dẫn các phương tiện khi lưu thông qua khu vực.
Tôi đã tổ chức họp liên ngành giữa lực lượng công an rồi là chính quyền địa phương và ban giám hiệu nhà trường.
Đã đề ra những phương án giải pháp tổ chức giao thông từ xa rồi điều chỉnh lại một số hệ thống biển báo.
Để nhằm phân luồng cho các phương tiện đi cho thuận tiện hơn, tránh cái ùn tắc cục bộ trong cái giờ cao điểm.
Cái diện mạo chung quanh khu vực trường đã được cải thiện rất là tốt, người dân thì đã chấp hành tốt hơn.
Đặc biệt là các cái phụ huynh cũng như là những người thân đưa đón các cháu đã chấp hành những cái vạch sơn, những cái ô, những cái dải phân cách.
Việc thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông khu vực cổng trường tiểu học Nguyễn Du nằm trong khuôn khổ dự án.
Sáng kiến quốc tế vì an toàn giao thông đường bộ toàn cầu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Sau điều chỉnh cấm ô tô trước cổng trường học, lực lượng thanh tra sở sẽ tiếp tục theo dõi, đề xuất điều chỉnh phương án cho phù hợp với tình hình thực tế.
Đây là một trong những giải pháp được kỳ vọng sẽ góp phần giảm được tình trạng ùn tắc tại khu vực cổng trường học trong các giờ cao điểm.